Trong bối cảnh toàn cầu phải đối mặt với nhiều thách thức từ đại dịch COVID-19.
Vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm càng trở nên quan trọng.
Đặc biệt là bảo vệ sức khỏe con người từ thực phẩm chế biến và đóng gói theo công nghệ Tetra Pak.
Tetra Pak, giải pháp đóng gói thực phẩm phổ biến nhất trên thế giới.
Đã công bố báo cáo bền vững năm 2020 trong bối cảnh cả thế giới đối mặt với thách thức.
Từ đại dịch COVID-19 thông qua ba trụ cột chính.
Bảo vệ an toàn thực phẩm, bảo vệ con người và bảo vệ tương lai.
Mô hình này tiếp tục triển khai chương trình sữa học đường, đem lại nguồn thực phẩm giàu dinh dưỡng.
Cho hơn 68 triệu trẻ em tại 56 quốc gia, đồng thời tái chế vỏ hộp sữa, giảm phát thải carbon.
Vừa qua, trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tetra Pak đã hỗ trợ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam.
Hai thiết bị xét nghiệm COVID-19 trị giá 80.000 euro, tương đương khoảng 2 tỷ đồng.